Công ty trách nhiệm hữu hạn MTV Lâm nghiệp U Minh Hạ, huyện U Minh, tỉnh Cà Mau cho biết.
Trong thời gian gần đây, thương lái vào tận nơi thu mua cửu tràm với giá dao động từ 120 đến 150 triệu đồng một hecta.
Đối với loại rừng tràm trồng thâm canh từ 6 đến 7 năm tuổi.
So với cùng kỳ năm trước, giá thu mua cừu tràm hiện tại đã tăng gần gấp đôi.
Lâm phần rừng tràm Cà Mau hơn 43.000 ha, tập trung phần lớn trên địa bàn các xã Khánh An, Khánh Lâm, Khánh Thuận, Nguyễn Phích của huyện U Minh.
Trong tổng số hơn 30.000 ha diện tích đã phủ xanh cây rừng của U Minh Hạ, có tới hơn 25.500 ha rừng là sản xuất.
Phần lớn giao khoán cho hộ dân canh tác, trung bình mỗi hộ từ 5 đến 7 hectare.
Từ đầu năm 2016 đến nay, nông hộ trồng rừng ở U Minh Hạ đã khai thác được hơn 1.140 ha, quy ra giá trị tổng thu cho hơn 100 tỷ đồng.
Với mức giá nêu trên, sau khi trừ đi các khoản chi phí, bình quân mỗi hecta tràm người trồng còn lời khoảng 80 đến 100 triệu đồng.
Nhờ bán được giá nên nông hộ trồng rừng có nguồn thu lớn để cải thiện cuộc sống, hăm hở bắt tay trồng lấp vụ sau khi đã thu hoạch cây.